Tư tuyến cao tốc sớm lắp đặt hệ thống thu phí không dừng, giao Tổng công ty Cửu Long lập báo cáo nghiên cứu tiền khả thi dự án đầu tư mở rộng cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây lên 8 đến 10 làn xe, bố trí lực lượng tại các nút giao.
Riêng nút giao quốc lộ 51 có thể cải tạo thành nút giao liên thông hoặc làm hầm chui, cầu vượt nhiều tầng.
Có khoảng 1.000 trường hợp vi phạm đã bị xử phạt trong suốt 2 tuần sử dụng hệ thống giám sát giao thông trên toàn tuyến cao tốc Hà Nội - Lào Cai.
Đây được đánh giá là hệ thống camera giám sát giao thông hiện đại nhất hiện nay.
Hệ thống này gồm 110 camera giám sát lắp đặt tại 87 điểm trên toàn tuyến cao tốc.
Với công nghệ hiện đại, hệ thống đã ghi nhận chính xác các lỗi vi phạm bằng hình ảnh.
Đây là máy nhận diện các trường hợp xe vi phạm về các lỗi giao thông trên cao tốc.
Khi các xe có hành vi vi phạm sẽ được máy camera giám sát trên cao tốc ghi lại và truyền về cho máy nhận diện ở điểm cuối cao tốc để lực lượng chức năng xử phạt.
Nhiều trường hợp vi phạm giao thông khi bị xử phạt đều được cho xem lại lỗi vi phạm của mình tại điểm vi phạm, ngày giờ.
Hệ thống giám sát này rất là hiện đại và đạt được cái yếu tố đề ra của đảm bảo về cái tính pháp lý.
Và đặc biệt là những khi nào mà người dân đến xử lý vi phạm mà có thắc mắc thì tất cả đều có dữ liệu để chứng minh hành vi vi phạm cho người dân xem.
Hệ thống trang bị camera hiện đại có độ phân giải cao, khả năng giám sát phương tiện hoạt động trên tuyến và các hành vi vi phạm của người điều khiển phương tiện với độ chính xác cao.
Đạt được lớn nhất ở đây.
Đã nâng cao được ý thức tự giác chấp hành tham gia giao thông của người tham gia giao thông ở trên tuyến.
Cái thứ hai nữa là cái thay đổi được cái phương thức tuần tra kiểm soát của lực lượng cảnh sát giao thông đã quán xuyến được tình hình trật tự an toàn giao thông ở trên tuyến.
Và cái thứ ba nữa là tình hình trật tự an toàn giao thông và tai nạn giao thông đã giảm rõ rệt.
Chỉ trong 2 tuần xử phạt qua hệ thống camera giám sát trên cao tốc, lực lượng chức năng đã xử phạt trên 1.000 phương tiện vi phạm.
Việc lắp đặt camera giám sát vi phạm giao thông trên cao tốc đã có tác dụng phòng ngừa, răn đe người vi phạm, tạo hiệu ứng tích cực trong công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông, nhất là trong nâng cao ý thức tuân thủ pháp luật của người tham gia giao thông.
Sau đây là một tình huống cướp giật vô cùng nguy hiểm.
Khi một cô gái đang đi xe đạp điện trên đường thì bất ngờ bị một thanh niên đi xe máy cùng chiều bịt mặt giật dây chuyền.
Sau một hồi chống trả quyết liệt, tên cướp đã bị những người dân sống gần đó vây bắt.
Vụ giật dây chuyền được camera an ninh của một nhà dân sống ven đường DT 743 tại thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương ghi lại cho thấy toàn cảnh tên cướp đi xe máy theo sau một cô gái đi xe đạp điện.
Khi cô gái chuẩn bị sang đường thì tên cướp đi theo sau và giật dây chuyền.
Không may cho tên cướp là ngay lúc đó có một xe máy lao tới khiến tên cướp bị loạng choạng tay lái.
Cô gái đã hô hoán và giằng co với tên cướp, sau đó hắn đã rút dao đe dọa và đâm những người xung quanh.
Ngay sau đó một người dân đã lao theo đạp tên cướp và khi xe ngã đã có rất nhiều người đuổi theo đánh và giữ tên này.
Rất nhiều người đã bình luận khen ngợi hành động dũng cảm của người đi đường, cũng có nhiều ý kiến cho rằng đây là một việc làm tốt nhưng cũng phải cẩn thận vì tên cướp có hung khí.